Là ngày thứ 19 Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng. Trước đó vào cuối ngày hôm qua ngày 4 tháng 5, theo báo cáo của Tiểu ban điều trị Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Trong ngày bốn tháng 5 có hai bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, đó là trường hợp bệnh nhân 170 điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình.
Và trường hợp bệnh nhân 166 tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Bình.
Và tính đến thời điểm hiện tại thì Việt Nam có 271 ca nhiễm COVID-19, trong đó số người bình phục là 221 người.
Và cũng trong sáng ngày hôm nay, theo thông tin từ Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
thì đã có thêm 11 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Điều đáng chú ý là trong số đó thì có hai trường hợp dương tính lại đã có kết quả xét nghiệm âm tính 4 lần liên tiếp.
Và bệnh nhân 161, 88 tuổi ở Hưng Yên.
Và về tình hình sức khỏe của các bệnh nhân COVID-19 đang điều trị.
Thì theo dõi sức khỏe hiện đã có 10 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với virus SARS-CoV-2.
Và 11 bệnh nhân có kết quả âm tính hai lần trở lên với virus SARS cov hai.
Còn liên quan đến tình trạng sức khỏe của hai bệnh nhân mắc covid mười chín diễn biến nặng là số 19 và số 91.
Thì bệnh nhân số 19 điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương, cơ sở Đông Anh.
Hiện không sốt, thở máy qua mở khí quản, thông khí hai bên rõ, gian nổ hai bên giảm.
Và riêng bệnh nhân thứ 91 thì đang điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Tp hcm.
Dù tiếp tục có kết quả xét nghiệm âm tính 4 ngày liên tiếp với virus sars cov hai.
Tuy nhiên thì tiên lượng về trường hợp này còn rất nặng.
Sau thời gian xác lập chuyên án, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã bắt quả tang Phạm Xuân Nhất.
Sinh năm 1975, trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên, hiện là phó hiệu trưởng trường Trung học phổ thông Hồng Bàng.
Đang có hành vi nhận 6 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả tại trung cư Phúc Hưng 2.
Phường Bần Yên Nhân, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Tại cơ quan điều tra, Phạm Xuân Nhất khai nhận trước đó đã nhận 105 triệu đồng và thông tin cá.
của bảy học sinh trường trung học phổ thông hồng bàng
Trường Trung học phổ thông Hồng Bàng để làm giả giấy chứng nhận tốt nghiệp trung học phổ thông tạm thời.
Và sau đó mua bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả cho 7 học sinh này.
Điều tra mở rộng, ban chuyên án phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an và Công an tp Hcm.
Điều tra làm rõ và bắt giữ hai đối tượng là Dương Hữu Hưng và Dương Văn Lạng.
Cùng sinh năm 1991 ở thị trấn Bắc Sơn, huyện Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn.
Hiện đang ở tại nhà số 107, trung cư Hưng Ngân, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12, tp hcm.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của hai đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ ba máy tính.
Một máy in màu, một máy xấy dấu, một dụng cụ dập dấu, 205 hình dấu các loại của các cơ quan tổ chức.
Trên nhiều tỉnh thành trong cả nước, 1.100 phôi văn bằng chứng chỉ giả.
Và nhiều tài liệu liên quan đến việc làm văn bằng giấy tờ tài liệu giả.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với Phạm Xuân Nhất về hành vi giả mạo trong công tác.
Tạm giữ Dương Hữu Hưng và Dương Văn Lạng để điều tra về hành vi làm giả con dấu của cơ quan tổ chức.
Từng là thợ điện làm việc tại các trụ phát sóng viễn thông nên Lê Hải Đăng sinh năm 1995.
Trú tại xã Tân Mỹ Chánh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang, biết rõ vị trí các điểm có trụ phát sóng.
Để thực hiện hành vi cắt trộm dây điện lấy lõi đồng đem bán phế liệu.
Theo kết quả.
Điều tra vào chiều ngày 20 tháng 2, lợi dụng các trạm phát sóng viễn thông nằm ở ngoài đồng vắng.
Nên Đăng đã mang dụng cụ leo lên trụ phát sóng thuộc ấp Ranh Hạt, xã Vĩnh Thuận, huyện Vĩnh Thuận.
Cắt hai sợi dây điện tổng chiều dài gần 70 mét.
Sau đó Đăng tiếp tục đến trụ phát sóng thuộc ấp Vĩnh Trinh, xã Vĩnh Thuận.
Cắt thêm một sợi dây điện khác có chiều dài gần 35 mét.
Trong lúc Đăng đang gom ba cuộn dây điện dài trên 100 mét để tẩu thoát.
Thì bị nhân viên của trung tâm viễn thông huyện phát hiện và báo cơ quan công an bắt giữ cùng tăng vật.
Với hành vi này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang.
Đã hoàn tất hồ sơ chuyển lên viện kiểm sát đề nghị truy tố Lê Hải Đăng về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại An Giang vào khoảng 8 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay.
Một vụ cháy đã thiêu dụi nhiều phục trang và đạo cụ của Trung tâm Văn hóa Nghệ thuật tỉnh.
Trên đường Nguyễn Thanh Sơn.
Ở khóm Bình Thới 3, phường Bình Khánh, thành phố Long Xuyên.
Đây là nơi chứa trang phục đạo cụ biểu diễn và sinh hoạt của nhân viên trung tâm.
Vào thời gian trên thì người dân đã phát hiện khói bốc ra từ tầng lầu của trung tâm liền chi hô.
Và cùng mọi người di chuyển tài sản ra ngoài.
Do khu vực xảy ra cháy chứa nhiều đạo cụ phục trang dễ cháy nên ngọn lửa bùng phát rất nhanh.
Ngay sau khi nhận được tin báo cháy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Đã huy động 5 xe chữa cháy chuyên dụng cùng 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường phối hợp cùng lực lượng quân sự.
Công an thành phố Long Xuyên và lực lượng chữa cháy tại chỗ tham gia dập lửa.
Sau hơn một giờ nỗ lực của các đối tượng, đám cháy được khống chế và dập tắt kịp thời.
Không để cháy lan sang các nhà và cơ sở kinh doanh kế bên.
Vụ cháy rất may không có thiệt hại gì về người.
Và hiện thiệt hại cũng như nguyên nhân của vụ cháy vẫn đang được điều tra.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang vừa khởi tố và lệnh tạm giam.
Đối với Lê Ngọc Thành sinh năm 1972, trú tại phường Mỹ Thạnh, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Để tiếp tục điều tra về hành vi hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Theo kết quả điều tra ban đầu, sau khi sử dụng mạng xã hội Facebook kết bạn với nhiều đối tượng trong và ngoài nước.
Là thành viên của tổ chức phản động. Khoảng tháng 11 năm 2019.
Lê Ngọc Thành đăng ký tham gia tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Và cung cấp thông tin cá nhân của mình để tham gia trưng cầu dân ý.
Bầu cho Đào Minh Quân làm Tổng thống đệ ba Việt Nam Cộng Hòa.
Sau thời gian tham gia, Thành được đối tượng trong tổ chức gửi cho hai lá cờ ba sọc và tài liệu liên quan.
Đến tổ chức phản động Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Khi biết một số thành viên trong tổ chức bị bắt, Thành tạo một tài khoản Facebook khác để tiếp tục hoạt động.
Căn cứ kết quả điều tra vào ngày 15 tháng 4, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang.
Tiến hành bắt giữ Lê Ngọc Thành cùng tăng vật thu giữ gồm hai lá cờ ba sọc và các đồ vật liên quan.
Còn tại Vĩnh Long, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và bắt tạm giam 4 tháng đối với Nguyễn Mộng Xuyên, 36 tuổi, trú tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ.
Là giám đốc công ty trách nhiệm hiếu hạn đầu tư xây dựng thương mại dịch vụ Phương Quyên.
Trụ sở tại quận Ninh Kiều, thành phố Cần Thơ để điều tra về hành vi sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Xuyên thừa nhận đã dùng thủ đoạn cắt dán hình dấu, chữ ký trên các tài liệu thật.
Đã được các cơ quan chức năng ban hành sang các tài liệu do Xuyến soạn hẳn.
Sau đó thì đã dùng máy in phun màu in ra thành văn bản giống y như thật, có chữ ký và dấu của cơ quan chức năng.
Với thủ đoạn trên, Xuyến đã làm giả văn bản của Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Long, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đồng ý giao cho công ty của Xuyến được khai thác.
Sử dụng một đoạn hành lang an toàn đường bộ trên quốc lộ 1 thuộc xã Bình Minh, tỉnh Vĩnh Long.
Sau đó Xuyên dùng các loại giấy tờ giả này mời gọi ký hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Và chiếm đoạt số tiền hàng tỷ đồng của các công ty doanh nghiệp.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long thông báo, cơ quan doanh nghiệp nào là nạn nhân của hành vi lừa đảo trên.
Liên hệ với cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Địa chỉ 71/22A Phó Cơ Điều, phường 3, thành phố Vĩnh Long.
Số điện thoại 069 370 6288 để được xem xét giải quyết theo quy định của pháp luật.
Trước nhiệm vụ quan trọng đó là song song thực hiện hai mục tiêu làm tốt công tác tuyên truyền.
Phòng chống ngăn chặn đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín và đảm bảo an ninh trật tự.
Trong thời gian qua, Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã làm tốt nhiệm vụ kép để giữ vững địa bàn.
Đồng thời hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Với sự chủ động.
Quyết liệt và quyết tâm cao, không để tội phạm lợi dụng dịch bệnh COVID-19 thực hiện các hoạt động phạm tội.
Lực lượng điều tra hình sự công an thành phố Đồng Hới đã khẩn trương triển khai nhiều biện pháp trong đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Lực lượng cảnh sát hình sự đã triển khai quyết liệt các biện pháp công tác để đấu tranh với các loài tội phạm.
Và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật, nhất là đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để hoạt động tội phạm, trong đó tập trung đánh trúng, đánh mạnh với các loài tội phạm.
Như là trộm cắp tài sản, lừa đảo chiếm đoạt tài sản, cố ý gây thương tích cũng như là các cái tệ nạn xã hội.
Như các hành vi là đánh bạc, tổ chức đánh bạc, rồi hành vi bay lắc, đồng thời là nâng cao chất lượng điều tra, xử lý tội phạm, không để lọt tội phạm.
Đáng ghi nhận là việc sớm điều tra làm rõ đối tượng Nguyễn Hải Quân, sinh năm 1990.
Trú tại thôn Bàng, xã Hòa Trạch, huyện Bố Trạch, gây ra vụ trộm của một bệnh nhân đang điều trị.
Tại khu vực cách ly thuộc khoa truyền nhiễm Bệnh viện Đa khoa thành phố Đồng Hới.
Qua đấu tranh mở rộng vụ việc, đối tượng Nguyễn Hải Quân khai nhận.
Đã thực hiện 6 vụ trộm khác tại các bệnh viện thành phố Đồng Hới và huyện Bố Trạch.
Mới đây nhất, lực lượng điều tra hình sự công an thành phố Đồng Hới đã đột kích bắt quả tang nhóm 15 đối tượng.
Có hành vi đánh bạc tại thôn Đồng Dương, xã Bảo Ninh, thu giữ hơn 108 triệu đồng và nhiều tăng vật có liên quan đến hành vi đánh bạc.